Bộ Tài chính vừa có tờ trình về việc xin chủ trương báo cáo Bộ Chính trị sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định số 03 năm 2017 về điều kiện được phép kinh doanh casino theo hướng gỡ vướng và tạo thuận lợi cho hoạt động này.
Bộ Tài chính đề nghị giữ nguyên quy định vốn đầu tư dự án casino phải đạt từ 2 tỷ usd trở lên.
Doanh nghiệp chỉ được kinh doanh casino khi vốn giải ngân đầu tư dự án casino đạt 1 tỷ usd trở lên.
Bộ Tài chính cũng đề nghị với những vùng đặc biệt khó khăn như khu kinh tế Vân Đồn, Quảng Ninh, nếu doanh nghiệp tham gia góp vốn đầu tư vào các dự án khác trên địa bàn khu kinh tế Vân Đồn.
Thì vốn giải ngân của doanh nghiệp vào các dự án hạ tầng khu kinh tế được tính vào tỷ lệ giải ngân vốn tổ hợp casino khi cấp phép hoạt động.
Tuy nhiên, tỷ lệ vốn cộng gộp này không quá 25% tổng vốn đầu tư dự án tổ hợp casino.
Bên cạnh đó, Bộ Tài chính cũng kiến nghị Chính phủ báo cáo Bộ Chính trị sửa đổi các nội dung về quản lý máy trò chơi, thiết bị trò chơi và quy định về xử phạt hành chính trong lĩnh vực kinh doanh casino.